Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới ngày 2 tháng.
Trong ngày hôm nay, miền Bắc có tiết trời khá dễ chịu khi phần lớn thời gian trong ngày có nhiệt độ dưới 30 độ C.
Cả sáng, chiều và tối sẽ xuất hiện bất chợt những cơn mưa phùn, tuy nhiên vẫn đan xen với nắng nhẹ.
Hình thái thời tiết này cũng là kiểu thời tiết thường gặp ở Hà Nội trong ngày Quốc khánh.
Đây là bước chuyển mình Hà Nội đang vào thu, mùa đẹp nhất trong năm của thủ đô ngàn năm văn hiến.